Bắt đầu từ ngày 1 tháng 10, người sử dụng lao động bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 sẽ được giảm mức đóng vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Đối tượng áp dụng là người sử dụng lao động quy định tại Điều 43 của Luật Việc làm, không bao gồm các cơ quan nhà nước, tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội, đơn vị vũ trang nhân dân và đơn vị sự nghiệp công lập do ngân sách nhà nước đảm bảo chi thường xuyên đang tham gia bảo hiểm thất nghiệp từ ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Theo đó, người sử dụng lao động được giảm mức đóng từ 1% xuống bằng 0% quỹ tiền lương tháng của những người lao động thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Thời gian thực hiện giảm mức đóng là từ 12 tháng kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến hết ngày 30 tháng 9 năm.